Kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin thời sự 120 giây của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay, Tòa cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên bản án phúc thẩm đối với 18 trên 52 bị cáo trong vụ truy sát xảy ra vào tối 30 tháng 5 năm 2013.
Tại phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Theo cáo trạng vào ngày 30 tháng 5 năm 2013, Trần Ngọc Tuấn, biệt danh Tuấn Chín Ngón, đến quán karaoke Tố Trinh do Chế Thị Lệ Trinh làm chủ.
Tại đây do mâu thuẫn, Tuấn đã bị người của Trinh đánh ngã và dùng dao chém.
Sau đó để trả thù, Tuấn đã gọi nhóm 50 người do Trương Phong Hiền mang theo hung khí đến quán chém Chế Hoàng Việt, em ruột của Trinh, và anh Tô Văn Tuấn em gây thương tật lần lượt là 64 và 6%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên hủy một phần bản án sơ thẩm đối với bị cáo Trương Phong Hiền, trả hồ sơ điều tra lại để làm rõ vai trò chủ mưu, chỉ huy trong vụ truy sát.
Bác kháng cáo kêu oan đối với một bị cáo, 12 trên 16 bị cáo kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt, được giảm từ 1 đến 2 năm tù vì có tình tiết mới là khắc phục hậu quả.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, trong lúc tuần tra kiểm soát giao thông trên quốc lộ 14, các cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Nông.
Phát hiện một đối tượng chạy xe mô tô mang biển kiểm soát 47B1 72289 đã vượt quá tốc độ quy định.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra và phát hiện ổ khóa xe có dấu hiệu bị phá, người điều khiển không có giấy tờ hợp lệ nên đã kiểm tra và truy xét.
Qua khai thác, đối tượng khai nhận tên là Phạm Bạch Hổ, trú tại phường Tân Thành, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Chiếc xe trên là tang vật mà đối tượng đã lấy trộm của một người dân tại nhà thờ chính tòa thành phố Buôn Ma Thuột, đang trên đường đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để tìm nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Còn tại Ninh Bình, đối tượng Đinh Vạn Hiển trú tại xã Ninh Khang, huyện Hoa Lư vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Viễn khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 10 tháng 10, trong lúc đi lang thang ở khu vực chợ xã Gia Tiến, huyện Gia Viễn.
Phát hiện chiếc xe máy của chị Trần Thị Thảo dựng trong chợ không khóa càng, không có người trông coi.
Đinh Vạn Hiển đã dùng vam phá khóa lấy trộm rồi gửi xe khách vào quận Thủ Đức, tp Hcm nhờ người quen tiêu thụ.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gia Viễn đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.
Sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phát hiện một cơ sở có hành vi xả thải trái phép ra môi trường.
Tại nơi giặt mày quần bò của công ty cổ phần sản xuất và thương mại Đăng Phát Jin tại thôn Phú Mỹ, xã Đình Tổ, huyện Thuận Thành.
Được biết mỗi ngày cơ sở này xử lý từ 1.500 đến 2.000 chiếc quần và sử dụng nhiều loại hóa chất khác nhau.
Tuy nhiên, hàng chục khối nước thải tại đây chỉ được xử lý đơn giản, sau đó xả trực tiếp ra.

Nơi đây cũng chưa được cấp phép xây nhà xưởng sản xuất kinh doanh.
Cũng như hoàn thiện các thủ tục hành chính liên quan đến môi trường theo quy định của pháp luật.
Và vụ việc vẫn đang được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Qua trinh sát vào lúc 9 giờ sáng nay, Công an tỉnh Quảng Nam phát hiện vụ sản xuất kinh doanh nước rửa bát.
Không có giấy phép sản xuất tại nhà ông Nguyễn Khải Tú ở phường Phước Hòa.
Có hành vi không có nhãn mác theo đúng quy định.
Khám xét thu giữ tại chỗ, lực lượng công an tạm giữ 75 lít nước.
Rửa bát, một số hóa chất và công cụ để sản xuất.
Được biết năm 2010, ông Tú đã sản xuất nước rửa chén cung cấp cho các nhà hàng quán ăn.
Trên địa bàn thành phố Tam Kỳ thì bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý hành chính.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục làm rõ.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng Cảng hàng không sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất tổ chức lễ ra quân tình nguyện.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường khu vực xung quanh sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thuộc các địa bàn quận Tân Bình, Phú Nhuận và Gò Vấp.
Hơn 150 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị công an tp Hồ Chí Minh sẽ phối hợp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hạn chế khắc phục những nguyên nhân xảy ra ủn tắc tại khu vực cửa ngõ ra vào sân bay là rất cần thiết.
Các lực lượng sẽ tuần tra kiểm soát tại các khu vực tuyến đường gần sân bay từ 6 giờ đến 22 giờ hàng ngày.
Giải quyết tốt trật tự lòng lề đường, xử lý các trường hợp xe dừng đậu đỗ không đúng nơi quy định. Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của